Những ngày cuối tháng 11, dư luận đau xót trước thông tin 4 trẻ tử vong tại Viện Sản Nhi Bắc Ninh.
Sau khi họp hội đồng chuyên môn, Bộ Y tế xác định một trong những nguyên nhân chính dẫn đến sự việc đau lòng này là do nhiễm khuẩn bệnh viện.
Nhiễm khuẩn bệnh viện vẫn còn tồn tại lâu nay ở nước ta và rất cần những giải pháp cụ thể, quyết liệt để giảm thiểu tối đa tình trạng này.
Nguyên nhân tử vong của 4 trẻ là do sốc nhiễm khuẩn huyết trên bệnh nhân đẻ non yếu, suy hô hấp.
Trong những em bé khác được chuyển lên bệnh viện tuyến trên cũng có dấu hiệu của nhiễm khuẩn huyết.
Sự cố y tế này là một hồi chuông cảnh báo về tình trạng nhiễm khuẩn bệnh viện ở nước ta.
Theo Cục Quản lý Khám chữa bệnh, Bộ Y tế, qua nghiên cứu trên 9.345 bệnh nhân của 10 bệnh viện thuộc bộ cho thấy tỷ lệ nhiễm khuẩn bệnh viện là.
5,8. Mặc dù quy trình giám sát nhiễm khuẩn đã có.
Nhưng tỷ lệ tuân thủ của.
Nhân viên y tế mới chỉ đạt 50%, trong khi của các nước phát triển lên đến 90.
Con số này đang phản ánh một thực trạng rõ ràng, công tác kiểm soát nhiễm khuẩn ở nước ta vẫn còn tồn tại nhiều hạn chế.
Cũng như việc không phải chỉ đưa ra giải pháp mà cần triển khai các công tác giám sát chặt chẽ nhiễm khuẩn tại các cơ sở y tế.
Phòng bệnh thì chật chội, luôn luôn trong tình trạng quá tải.
Rồi các cái trang thiết bị, hóa chất, nguồn.
Nước để phục vụ cho công tác khử khuẩn hiện nay là không đạt.
Cho nên là gì? Rất nhiều các bệnh viện chúng ta thấy là bệnh nhân không có phòng cách ly.
Không có nguồn nước vô khuẩn, không đủ các dụng cụ tối thiểu để mà dự phòng khuẩn.
Vì một trong các lý do đó là gì? Hiện nay là kiểm soát nhiễm khuẩn không được tính vào giá thành viện phí.
Đó là một cái rất là bất cập và chúng tôi đã mong muốn rất nhiều năm nay.
Kháng sinh cũng là một biện pháp hữu hiệu để chống nhiễm trùng bệnh viện.
Tuy nhiên, có một thực trạng hiện nay, tình trạng kháng kháng sinh đang gia tăng, xuất hiện nhiều loại vi khuẩn đa kháng thuốc.
Bên cạnh đó, trong môi trường bệnh viện có nhiễm khuẩn, vi khuẩn lại càng dễ nhờn với kháng sinh.
Nhiễm khuẩn bệnh viện cộng với kháng kháng sinh sẽ gây khó khăn trong công tác điều trị, tăng tỷ lệ tử vong, đặc biệt đối với trẻ em.
Mà mình cho các em bé điều trị nội trú hoặc là những cái phẫu thuật thủ thuật.
Thì chúng ta cần phải hết sức chú ý đến cái công tác kiểm soát nhiễm khuẩn bệnh viện theo một cái hệ thống.
Theo một cái quy trình nhất định, phải sử dụng kháng sinh hợp lý, tránh cái tình trạng lạm dụng kháng sinh.
Và khi đúng bệnh thì chúng ta mới cho dùng kháng sinh, đúng bệnh nhiễm khuẩn thì chúng ta mới dùng kháng sinh.
Còn nếu dùng dự phòng cho các vấn đề như phẫu thuật chẳng hạn.
Thì chúng ta cũng cần phải sử dụng những cái dự phòng hẹp, phổ kháng sinh hẹp chứ không được dùng những cái loại kháng sinh phổ rộng.
Bên cạnh việc phải thực hiện nghiêm ngặt các kỹ thuật vô khuẩn với các dụng cụ phẫu thuật, nội soi.
Theo các chuyên gia, biện pháp đơn giản và ít tốn kém nhất để phòng chống nhiễm khuẩn bệnh viện là vệ sinh bàn tay.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO đã chỉ ra trong môi trường bệnh viện.
Trên mỗi cm vuông bàn tay có thể chứa tới 4,6 triệu vi khuẩn.
Thực hiện vệ sinh bàn tay trước và sau mỗi lần tiếp xúc với bệnh nhân.
Trước khi làm các thủ thuật vô khuẩn, sau khi tiếp xúc với dụng cụ y tế nhiễm khuẩn.
Sẽ hạn chế rất lớn tỷ lệ mắc nhiễm khuẩn bệnh viện mà lại không tốn kém.
Chúng ta thì hay bị thuyết phục bởi những cái điều cao siêu, những cái phức tạp nhưng lại dễ lơ là bởi những cái việc cơ bản. Thế thì các bệnh viện, các cơ sở y tế thì đều tập trung phát triển các cái kỹ thuật cao. Tuy nhiên thì cái việc mà chúng ta quan tâm đến những cái thực hành cơ bản, quan tâm đến những cái biện pháp hết sức là đơn giản.
Nhưng lại phòng tránh được cái nhiễm khuẩn bệnh viện thì cũng là điều chúng tôi rất là muốn khuyến nghị.
Nhiễm khuẩn bệnh viện gây quá tải, giảm chất lượng và uy tín bệnh viện và trở thành gánh nặng chăm sóc y tế.
Chỉ số nhiễm khuẩn bệnh viện không chỉ thể hiện chỉ số chất lượng chuyên môn.
Mà còn là chỉ số an toàn của người bệnh, chỉ số đánh giá sự tuân thủ về thực hành của nhân viên y tế.
Chỉ số đánh giá hiệu lực của công tác quản lý và là một chỉ số rất nhạy cảm đối với người bệnh và xã hội.
Kiểm soát tốt nhiễm khuẩn bệnh viện là việc làm luôn luôn cấp thiết.
Để hạn chế tối đa những sự việc đau lòng do nhiễm khuẩn bệnh viện gây nên.